Cũng như nhiều cái Tết khác, Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 này, những người chiến sĩ biên phòng vừa đón Tết, vừa lắng nghe mọi động tĩnh của biên cương, sẵn sàng xuất kích làm nhiệm vụ.
Với phương châm vui xuân nhưng không quên nhiệm vụ, 100% quân số của các đồn biên phòng luôn ứng trực và sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Đối với đồn biên phòng Ia Pnôn, việc tuần tra kiểm soát người ra vào khu vực biên giới được thực hiện tốt nhằm góp phần quản lý, bảo vệ vững chắc đường biên.
Bên cạnh đó, đồn cũng phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng trên địa bàn để thực hiện tốt công tác đảm bảo tình hình an ninh trước, trong và sau dịp Tết Kỷ Hợi 2019. Anh là trong những ngày Tết thế này là chúng tôi cũng muốn về với gia đình để ăn Tết, nhưng với trọng trách của Đảng, Nhà nước giao cho chúng tôi.

Đầy đủ các chế độ tiêu chuẩn cho cán bộ chiến sĩ trong dịp Tết, đảm bảo cho cán bộ chiến sĩ là an tâm công tác, vui xuân mới, không quên nhiệm vụ.
Không chỉ thực hiện nhiệm vụ giữ vững ổn định, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, giúp dân làm kinh tế, vận động quần chúng nhân dân tập trung gieo trồng, chăm sóc lúa nước, cà phê trên rẫy.
Đồng thời vận động quần chúng nhân dân chấp hành nghiêm đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, quy định của địa phương.
Cùng thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội với các cán bộ chiến sĩ biên phòng, còn có đông đảo người dân trên biên giới, cùng dân quân tự vệ, cùng tham gia với chiến sĩ biên phòng đi tuần tra, đảm bảo an ninh, an toàn trong dịp Tết.
Từ ngày công tác phối hợp giữa Đảng ủy, Hội đồng dân, Ủy ban dân, Ủy ban Mặt trận xã cùng phối hợp với quy chế phối hợp giữa lãnh đạo của đồn cũng như trên công tác địa bàn, trên tình hình an ninh và trật tự an toàn.
Địa bàn xã Nan ổn định và chấp hành tốt chủ trương sách của Đảng, pháp luật của nhà nước trong công tác xóa đói giảm nghèo cũng như các quy định ở địa phương.
Một mùa xuân nữa lại về trên biên giới, sự tích cực chủ động trong thực thi các nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ biên phòng đã góp phần quan trọng để giữ vững ổn định trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Qua đó người dân trong khu vực yên tâm làm ăn, phát triển sản xuất, góp phần tạo nên một vùng biên giới vững mạnh.